Hôm nay 12 tháng 5, các cuộc họp liên quan trong khuôn khổ hội nghị lần thứ hai.
Các quan chức cao cấp SOM 2, Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC tiếp tục diễn ra tại Hà Nội.
Các chủ đề nổi bật từ thúc đẩy thương mại số tới phát triển nguồn nhân lực.
Tăng cường bảo trợ xã hội tới quản lý rượu đã được thảo luận tích cực.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thứ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn khẳng định.
Trong năm 2017, hợp tác APEC 2017 cần tập trung vào những nội dung ưu tiên sau.
Thúc đẩy tăng trưởng các nền kinh tế thành viên theo hướng bền vững, sáng tạo và bao trùm hơn.
Tăng cường và làm sâu sắc liên kết khu vực, tích cực hỗ trợ hiệu quả hơn các doanh nghiệp siêu nhỏ.
Nhỏ và vừa, nâng cao năng lực cạnh tranh, sáng tạo và tham gia sâu hơn vào chuỗi giá trị toàn cầu trong kỷ nguyên số.
Đảm bảo an ninh lương thực và thúc đẩy nông nghiệp phát triển bền vững gắn với chống biến đổi khí hậu.
Phải bàn ra được những biện pháp để tạo ra cái sự phát triển mà đồng đều.
Bao gồm tức là có sự tham gia chung của các lực lượng có thành phần trong xã hội vào cái cuộc cách mạng mới này.
Và đồng thời đến là các cái thành phần đó cũng đều được hưởng cái lợi, còn nếu không nó sẽ là cái bất lợi cho các nền kinh tế.
Và tôi cho rằng đấy là cái kết quả rất quan trọng.
Sau cái hội nghị này. Cái giai đoạn mới của thế kỷ 21 này với công nghệ số và thế giới phẳng, người ta.
Nó sẽ cho một cái khuôn khổ.
Cái không gian về liên kết rất là lớn và rất là sâu.
Thế thì APEC phải làm khác 30 năm trước.
Thì đây là cái mà đang các nhà nghiên cứu cũng đang tập trung, các nhà chính sách cũng đang tập trung.
Cái thứ ba là nó tùy theo các trung tâm nghiên cứu và từng quốc gia.
Thì sẽ có những nhu cầu rất là cụ thể của các nền kinh tế thành viên đang phát triển hay là phát triển.
Thế và thực ra thì tất cả hiện nay có một cái điểm chung ấy là đang muốn làm cho APEC không chỉ hiệu quả.
Mà nó phải thiết thực với cả người dân, với cả doanh nghiệp.
Tại hội thảo giáo dục và đào tạo kỹ năng và an sinh xã hội.
Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Doãn Mậu Diệp nhấn mạnh.
Về an sinh xã hội, những thập kỷ gần đây, khu vực châu Á Thái Bình Dương đã có sự tăng trưởng rõ nét.
Kết quả là mức sống của người dân đã được cải thiện rất lớn.
Mặt khác, tạo ra những điều kiện thuận lợi hơn cho các chính phủ.
Trong khu vực nâng cao mức ngân sách dành cho an sinh xã hội.
Theo thống kê, trong số 26 nước đang phát triển trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Quốc gia đã tăng tỷ lệ chi tiêu cho an sinh xã hội trong 2 thập kỷ qua.
Tất cả các chương trình an sinh xã hội, một mặt phải thích nghi được với những thay đổi về nhân khẩu.
Về kinh tế, xã hội và thiên tai thảm họa.
Mặt khác, trợ cấp về an sinh xã hội phải không cản trở động lực làm việc.
Các chương trình an sinh xã hội phải được xây dựng để đáp ứng tích cực đối với tình hình.
Già hóa dân số và thừa nhận người khuyết tật cũng là một lực lượng kinh tế.
Trong ngày làm việc hôm nay.
Ủy ban Thương mại và Đầu tư tổ chức đối thoại chính sách thương mại về xác định các thành tố.
Nhằm tạo thuận lợi cho thương mại số.
Tiểu ban về tiêu chuẩn và hợp chuẩn có cuộc họp kỹ thuật của Diễn đàn Quản lý rượu.
Và hợp tác an toàn thực phẩm.
Các quan chức cấp cao APEC cũng có những cuộc thảo luận tiếp theo về đối tác chính sách.
Về khoa học công nghệ sáng tạo và đối thoại về công nghiệp ô tô.